đặc biệt công tác kiểm tra xử lý xả soát văn bản quy phạm pháp luật được quan tâm chỉ đặc

trung tâm lý lịch tư pháp quốc gia cũng đã phối hợp với các đơn vị có liên quan thuộc bộ công an

công tác thi hành án dân sự theo dõi thi hành án hành chính đạt kết quả tích cực

bộ tư pháp xác định một trong những nhiệm vụ trọng tâm của quý ii năm hai nghìn hai mươi bốn là tiếp tục tham mưu giúp chính phủ thực hiện tốt chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm hai nghìn hai mươi bốn
Tư pháp trên ứng dụng VNeID. Công tác thi hành án dân sự, theo dõi thi hành án hành chính đạt kết quả tích cực. Tính từ tháng 10 năm 2023 đến hết tháng 3 năm 2024, kết quả thu hồi tài sản bị chiếm đoạt, thất thoát trong các vụ án hình sự về tham nhũng kinh tế là hơn 1.170 việc với hơn 10.000 tỷ đồng. Bộ Tư pháp xác định một trong những nhiệm vụ trọng tâm của quý 2 năm 2024 là tiếp tục tham mưu giúp Chính phủ thực hiện tốt chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2024, tập trung hoàn thiện các dự án luật, nghị quyết của Chính phủ trình Quốc hội cho ý kiến hoặc thông qua tại kỳ họp thứ 7.
Trong lĩnh vực quản lý của Bộ.
Như Luật công chứng sửa đổi, Luật thủ đô sửa đổi, Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật đấu giá tài sản.
Hôm nay, Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã tổ chức lễ khai mạc trại sáng tác tiểu thuyết truyện và ký về đề tài Vì an ninh Tổ quốc và bình yên cuộc sống lần thứ 5.
Giai đoạn 2022-2025 tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đây là sự kiện nằm trong khuôn khổ cuộc thi sáng tác tiểu thuyết, truyện và ký.
Về đề tài vì an ninh Tổ quốc và bình yên cuộc sống lần thứ 5, giai đoạn 2022-2025 do Bộ Công an chủ trì.
Phối hợp với Hội Nhà văn Việt Nam tổ chức, hướng tới kỷ niệm 80 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam và 20 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trại sáng tác quy tụ 35 nhà văn tác giả đến từ các tỉnh thành trên cả nước, phát huy thành quả của các cuộc thi trước.
Cuộc thi lần này thu hút nhiều nhà văn trẻ tham gia, một số tác giả đã ấp ủ và đăng ký đề tài với mong muốn tạo dấu ấn riêng trong mảng đề tài về lực lượng công an nhân dân.
Theo đó, việc tổ chức các trại sáng tác nhằm động viên, khuyến khích, tạo điều kiện cho các nhà văn, tác giả sáng tác những tác phẩm văn học có giá trị, phản ánh hình tượng người chiến sĩ công an.
Những chiến công của lực lượng công an nhân dân và toàn dân trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Với vai trò là đơn vị thường trực cuộc thi, Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Nhà xuất bản Công an Nhân dân sẽ phối hợp cùng các đơn vị công an trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tổ chức cho các nhà văn được tiếp xúc thực tế với những đơn vị chiến đấu, những cá nhân điển hình với nhiều chiến công trong quá trình công tác của lực lượng công an.
Sau trại sáng tác, ban tổ chức sẽ tiếp tục nhận được những tác phẩm chất lượng tốt để kịp thời xuất bản, phát hành, phục vụ công tác tuyên truyền, quảng bá hình ảnh về người chiến sĩ công an nhân dân. Thưa quý vị, thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an về chương trình Nghĩa tình ngày hạn mặn, 13 giờ chiều ngày hôm nay, trên bến phà Tân Long nối liền đôi bờ sông Cửa Tiểu giữa huyện Gò Công Tây và huyện Tân Phú Đông, tỉnh Tiền Giang, những chuyến phà đặc biệt ưu tiên đưa đoàn xe chở nước ngọt dùng.
Lượt xe chở nước chữa cháy được vận dụng để chở nước sinh hoạt, 10 lượt xe tải của công an tỉnh, 12 lượt xe bồn huy động từ các công ty vận tải, 10 lượt xe tải của các cơ sở sản xuất nước đóng chai, khoảng 100 lượt xe ba gác máy chở các bồn chứa nước nhỏ, các can nhựa để vận chuyển vào đường đẹp.
Để vận chuyển vào những cái đường hẹp, huy động với tổng cộng là 130 mét khối nước ngọt dùng trong sinh hoạt, 300 thùng nước tinh khiết loại 21 lít, khoảng 90.000 chai nước suối.
Phần quà mỗi suất trị giá 300.000 đồng để tặng cho các hộ có hoàn cảnh kinh tế khó.
Tất cả đã được chuyển đến 8 xã trên địa bàn của huyện Tân Phú Đông và Gò Công Đông.
Thưa quý vị, Đại úy Vũ Văn Chính là giảng viên của Trường Đại học Phòng cháy chữa cháy Bộ Công an, đồng thời là một trong những cán bộ chiến sĩ tình nguyện xung phong tăng cường về xã biên giới trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự giai đoạn
Ngay sau khi nhận công tác tại xã Nậm Ban, huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu, Đại úy Vũ Văn Chính đã lập tức bắt tay ngay.
Vào công việc của một người công an xã. Không những vậy, từ khi đồng chí về xã thì nơi đây cũng xuất hiện một lớp học tiếng Anh đặc biệt.
Khi vào đây thì cũng được lãnh đạo xã đã giao cho phụ trách một địa bàn và cũng như là đi tiếp xúc với lại bà con. Khi lên trên này thì mình cũng có tiếp xúc với lại các cháu học sinh. Thì thứ nhất là thấy các cháu rất khó và rất ít có cơ hội để tiếp xúc với lại cái môn tiếng Anh. Và cũng hỏi một vài cháu thì thấy cũng hơi yếu. Và cũng từ cái đó thì mình cũng muốn làm sao đóng góp một cái phần nhỏ nào đó cho các cháu học sinh ở đây, có thể là bằng cách này, bằng cách khác. Thì mình cũng đã tổ chức những cái lớp học.
Cứ như vậy suốt 4 tháng nay.
Một lớp học đơn sơ nơi biên giới đã được dựng lên. Lớp học thật đặc biệt khi người thầy là một đồng chí công an xã, còn các em học sinh thì ở đủ lứa tuổi.
Thì đồng chí cũng có tâm sự với cá nhân tôi là muốn mở cái lớp dạy tiếng Anh cho các cháu ở trên địa bàn xã ở tại bản Nậm Ô. Thì chúng tôi cũng tìm hiểu và cũng nghiên cứu cái cơ sở vật chất. Sau đó là cũng đi mượn về cái trang thiết bị như là cái bảng và bàn ghế của đơn vị trường mầm non về để tổ chức dạy cho cháu.
Bằng cái tình yêu nghề.
Và tình yêu của các cháu đối với các cháu học sinh vùng cao thì thầy nhiệt tình, nhiệt huyết, thầy cũng không đòi hỏi gì về kinh phí cả.
Sau khi đồng chí ý kiến như vậy thì chúng tôi cũng rất là mừng và cũng ủng hộ nhiệt tình. Trong khi đó là chúng tôi cũng báo cáo với lãnh đạo công an huyện để tạo điều kiện cho đồng chí. Ngoài cái giờ hành chính đồng chí thực hiện nhiệm vụ xong thì đồng chí sẽ tiến hành lên lớp.
Mỗi hôm, mỗi một buổi sau khi các cháu học xong ấy.
Mà các cháu thấy tiến bộ hơn nữa một chút và thấy ham học môn tiếng Anh này hơn nữa và thích học hơn nữa thì đấy đã là cái niềm vui cực kỳ lớn rồi. Và lúc đầu thì các cháu còn rất rụt rè, nhưng về sau thì khi mà không hiểu cái chỗ nào các cháu học trên trường, trên lớp không hiểu hoặc các bài tập ấy thì các cháu lại rủ nhau lên công an xã gặp thầy để thầy chữa bài hoặc là chỉ bài cho, thì đấy cũng là một cái niềm rất là vui rồi.
Người thầy giáo mang sắc phục màu xanh, tận tình trong từng bài giảng.
Đã truyền cảm hứng đam mê học tiếng Anh cho các em học sinh.
Cháu rất là vui khi được học tiếng Anh với thầy, bọn cháu có thể củng cố thêm kiến thức tiếng Anh mà ở trên lớp, ở trên trường bọn cháu không được học.
Bọn cháu được tiếp xúc với những từ mới và thầy rất là gần gũi và dạy quan tâm bọn cháu.
Những từ nào bọn cháu không biết đọc thì thầy chỉ từng chỗ từng chỗ một, giúp cho bọn cháu có thể thêm nhiều kiến thức về tiếng Anh hơn.
Thầy hiền và dạy dễ hiểu ạ. Thầy rất là giỏi ạ. Thầy tuyệt vời.
Trong cái khoảng thời gian của mình ở đây thì cũng mong muốn là các cháu có tinh thần ham học hơn nữa.
Là muốn làm sao các cháu nó có phong trào học nói chung và học ngoại ngữ nói riêng.
Và cái thứ hai nữa là trong quá trình mình cũng kết hợp vừa với dạy ngoại ngữ và mình cũng tuyên truyền về những cái kiến thức pháp luật, những cái mà các cháu nên biết.
Bởi vì cái đấy nó là trang bị cho các cháu để nay mai các cháu có thể là đi xa nhà học chẳng hạn, hoặc là xuống dưới Hà Nội học thì các cháu nắm chắc hơn nữa.
Thì cái mong muốn của mình là như vậy.
Mong ước đơn giản của người chiến sĩ trẻ là có thể mở thêm lớp học khác ở các bản cách xa trung tâm xã.
Mang con chữ đến với những trẻ em vùng biên, với hy vọng có thể thay đổi cuộc sống đầy khó khăn nơi đây.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Sau 2 ngày xét xử và nghị án, hôm nay Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã tiến hành tuyên án.
Đối với bị cáo Đỗ Hữu Ca cùng 12 bị cáo có liên quan tới vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trốn thuế, mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước, nhận hối lộ và đưa hối lộ.
Bị cáo Đỗ Hữu Ca bị tuyên 10 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bị cáo Trương Xuân Đức bị tuyên 2 năm tù về tội mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
7 năm về tội đưa hối lộ, tổng hợp hình phạt Trương Xuân Đức lĩnh 9 năm tù.
Vợ của Đức là Nguyễn Thị Ngọc Anh bị tuyên 4 năm 6 tháng tù cùng về hai tội trên.
Các bị cáo khác chịu mức án từ hình phạt tiền cho đến 6 năm 6 tháng tù giam.
Theo cáo trạng, Trương Xuân Đức và vợ là Nguyễn Thị Ngọc Anh quản lý điều hành 27 công ty hoạt động mua bán trái phép hóa đơn.
Kết quả điều tra xác định, từ năm 2013 đến năm 2022, vợ chồng Đức đã mua bán 15.674 hóa đơn, thu lợi bất chính trên.

Tháng 10 năm 2022, Trương Văn Nam là cháu của Đức đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Bắt về hành vi mua bán trái phép hóa đơn, đồng thời mở rộng điều tra vụ việc.
Đức đã bỏ trốn và bảo vợ đến gặp Đỗ Hữu Ca đã nghỉ hưu để nhờ vả.
Đỗ Hữu Ca yêu cầu vợ chồng Đức và Ngọc Anh chuẩn bị số tiền bằng 10% doanh thu bán ra hóa đơn trái phép.
Tương đương 20 tỷ đồng và một số tiền để lo chạy tội.
Từ cuối tháng 10 năm 2022 đến tháng 12 năm 2022.
Vợ chồng Đức và Ngọc Anh đã 4 lần đến gặp và đưa 35 tỷ đồng cho Ca.
Đỗ Hữu Ca mặc dù không có khả năng giúp vợ chồng Đức và Ngọc Anh thoát khỏi sự việc bị xử lý hình sự.
Thế nhưng đã hứa hẹn nhận tiền và sau đó chiếm đoạt.
Ngày 7 tháng 2 năm 2023, Nguyễn Thị Ngọc Anh đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh bắt giữ.
Ngày 18 tháng 2 năm 2023, Đỗ Hữu Ca bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh khởi tố bắt tạm giam.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quá trình điều tra, Ca đã chủ động nộp lại số tiền 35 tỷ đồng nhận từ vợ chồng Đức và Ngọc Anh.
Trong khi đó vào sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã tống đạt các quyết định khởi tố.
Lệnh bắt tạm giam và lệnh khám xét nơi ở và nơi làm việc đối với Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Nguyễn Bảo Sinh về tội vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Theo đó, Nguyễn Bảo Sinh đã ký 5 quyết định giao đất làm nhà ở sai quy định gây thiệt hại cho nhà nước hàng chục tỷ đồng.
Ngoài ra, Nguyễn Bảo Sinh còn ký cấp đất không đúng đối tượng được tái định cư cho 13 hộ dân khác.
Liên quan tới vụ án này, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố.
Và lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Thanh Phong, cán bộ Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp Long Xuyên.
Nguyễn Thiện Thanh, cán bộ phòng Tài nguyên và Môi trường tp.
Long Xuyên và Huỳnh Lê Phong, nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường tp.
Long Xuyên cùng về tội vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Với hành vi tuyên truyền, tàng trữ thông tin nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Lê Quốc Hùng sinh năm 1967, trú tại phường Lê Hồng Phong, thành phố Quảng Ngãi.
Đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra.
Trước đó, cơ quan công an đã phát hiện Hùng đã nhiều lần sử dụng các tài khoản Facebook để live stream.
Có nội dung xuyên tạc đòi đa nguyên đa đảng, xúc phạm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Quá trình xác minh, cơ quan an ninh đã điều tra làm rõ Hùng đã nhiều lần nhận tiền từ một số đối tượng chống phá ở nước ngoài.
Và để cho số đối tượng này thường xuyên tham gia hoạt động live stream của mình, phát ngôn chống phá Đảng, nhà nước.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Liên quan tới vụ án hai cháu bé bị mất tích tại quận 1 thành phố Hồ Chí Minh ngày 3 tháng 4.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an quận 1 phối hợp với các đơn vị liên quan tiếp tục mở rộng điều tra, củng cố chứng cứ.
Qua đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Phạm Huỳnh Nhật Vi, sinh năm 2000.
Có hộ khẩu thường trú tại huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang.
Về tội chiếm đoạt người dưới 16 tuổi.
Và sử dụng người dưới 16 tuổi vào mục đích khiêu dâm.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định Vi đã móc nối với một số đối tượng người nước ngoài.
Tìm trẻ em từ 6 đến 12 tuổi, dùng thủ đoạn để đưa các cháu về nơi Vi ở.
Ép buộc các cháu thực hiện một số hành động có tính chất khiêu dâm.
Để Vi quay phim chụp ảnh gửi cho đối tượng người nước ngoài.
Sau đó đối tượng này sẽ chuyển tiền về cho Vi để trả công.
Ngày 3 tháng 4 năm 2024, lợi dụng lúc không có người lớn trông coi.
vi đã tiếp cận dẫn dụ hai bé gái
Dẫn dụ hai bé gái để đưa về căn hộ tại quận Bình Thạnh.
Nơi Vi đang sinh sống và ép buộc hai cháu thực hiện theo ý đồ của mình.
Ngày 8 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an quận 1 và các đơn vị có liên quan.
Đã tiến hành giải cứu hai cháu bé, trao trả cho gia đình.
Đồng thời bắt giữ Phạm Huỳnh Nhật Vi để đấu tranh làm rõ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố tiếp tục mở rộng điều tra.
Xử lý theo quy định.